Tổng kết những thành công của năm APEC Việt Nam 2017, đặc biệt là tuần lễ cấp cao APEC.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội nghị cấp cao APEC lần thứ 25.
Đã có bài viết về vai trò và vị thế của Việt Nam sau thành công của năm APEC và tuần lễ cấp cao.
Tuần lễ cấp cao Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC lần thứ 25 diễn ra tại.
Thành phố Đà Nẵng từ ngày 6 đến ngày 11 tháng 11 năm 2017 và năm APEC Việt Nam 2017 đã thành công tốt đẹp.
Đây là thành tích đối ngoại nổi bật của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta trong năm nay.
Góp phần nâng cao vai trò của APEC là cơ chế hợp tác kinh tế hàng đầu khu vực trong một thế giới.
Đang đổi thay nhanh chóng với những chuyển biến mang tính bước ngoặt.
Thành công đó đánh dấu một mốc son mới trong tiến trình hội nhập quốc tế và triển khai đối ngoại đa phương.
Góp phần củng cố xu hướng hòa bình, hợp tác, phát triển và nâng cao uy tín, vị thế của đất nước ta trên trường quốc tế.
Những kết quả đạt được trong năm APEC 2017 sẽ tạo đà để Việt Nam đảm nhận những trọng trách lớn của quốc tế.
Trong những năm sắp tới, trong đó có việc ứng cử vào vị trí Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021 và Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Có thể khẳng định, tuần lễ cấp cao APEC vừa qua đã đưa Việt Nam trở thành tâm điểm chú ý của cả thế giới.
Toàn bộ lãnh đạo của các nền kinh tế thành viên APEC, trong đó có lãnh đạo các nền kinh tế lớn hàng đầu thế giới.
Như Hoa Kỳ, Trung Quốc, Nga, Nhật Bản đều hội tụ tại thành phố Đà Nẵng cùng với hơn 11.000 đại biểu doanh nghiệp và phóng viên trong và ngoài nước.
Gần 100 cuộc gặp, tiếp xúc song phương giữa các nhà lãnh đạo APEC đã diễn ra trong dịp này.
Đây là minh chứng sinh động cho vị thế đang đi lên của khu vực châu Á Thái Bình Dương trên bản đồ chính trị kinh tế thế giới.
Và cam kết mạnh mẽ của các nền kinh tế thành viên đối với tiến trình hợp tác APEC.
Điều đó còn khẳng định vị trí chiến lược của Việt Nam ở khu vực cũng như sự quan tâm và tình cảm đặc biệt.
Mà các nền kinh tế thành viên APEC và cá nhân các nhà lãnh đạo kinh tế APEC dành cho Việt Nam.
Con số kỷ lục hơn 4.000 lượt doanh nghiệp tham gia các sự kiện của tuần lễ cấp cao APEC.
Thể hiện tinh thần kinh doanh và khởi nghiệp sáng tạo của APEC, khẳng định APEC là diễn đàn vì người dân và doanh nghiệp.
Đồng thời mở ra triển vọng mới về sự tăng trưởng đầu tư, thương mại và kinh doanh cho khu vực châu Á Thái Bình Dương và đất nước ta.
Các thành viên cũng nhất trí thông qua sáng kiến của Việt Nam về hình thành nhóm tầm nhìn APEC.
Hướng tới xây dựng một APEC vì người dân và doanh nghiệp, có khả năng thích ứng và đi đầu trong xử lý các thách thức toàn cầu.
Đóng góp tích cực vào việc xây dựng cộng đồng châu Á Thái Bình Dương hòa bình, ổn định, năng động, gắn kết và thịnh vượng.
Cũng theo sáng kiến của Việt Nam, đối thoại đầu tiên giữa các nhà lãnh đạo APEC với 10 nhà lãnh đạo ASEAN diễn ra trong tuần lễ cấp cao.
Đã góp phần đề cao vai trò cũng như chặng đường lịch sử 50 năm phát triển của ASEAN, khẳng định vai trò khởi xướng.
Điều phối các ý tưởng, sáng kiến liên kết kinh tế của APEC, đồng thời tăng cường sự bổ trợ, gắn kết giữa hai cơ chế quan trọng này.
Tuần lễ cấp cao APEC 2017 còn góp phần quan trọng làm sâu sắc hơn nữa quan hệ giữa các nền kinh tế thành viên và giữa Việt Nam với các thành viên APEC.
Trong dịp này đã diễn ra các chuyến thăm song phương mang tính lịch sử.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình lần đầu tiên thăm cấp nhà nước tới Việt Nam ngay sau đại hội lần thứ 19 của Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đây cũng là lần đầu tiên Tổng thống Donald Trump, một tổng thống Hoa Kỳ thăm cấp nhà nước tới Việt Nam ngay trong năm đầu tiên của nhiệm kỳ.
Chúng ta cũng đã đón tiếp Tổng thống Chile Michelle Bachelet thăm cấp nhà nước và Thủ tướng Canada Justin Trudeau thăm chính thức Việt Nam.
Cũng trong tuần lễ cấp cao, lãnh đạo nước ta đã tiến hành gần 50 cuộc gặp gỡ, tiếp xúc song phương với các đối tác.
Trong suốt quá trình chuẩn bị các sự kiện của năm APEC 2017, chúng ta đã phát huy sức mạnh toàn dân, nhận được sự ủng hộ, giúp đỡ của nhân dân, của cộng đồng doanh nghiệp, nghệ nhân, nghệ sĩ cả nước đối với sự kiện chính trị, kinh tế quan trọng hàng đầu khu vực.